Thông tin từ khoa hồi sức tích cực chống độc và khoa cấp cứu can thiệp tim mạch Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết.
Các bác sĩ đã can thiệp thành công, cứu sống cụ bà NTP 101 tuổi ở xã Hà Thượng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Bị tắc nghẽn động mạch vành, nhồi máu cơ tim cấp.
Theo đó, ngày 17 tháng 1, cụ P nhập viện trong tình trạng đau tức ngực dữ dội, khó thở.
Cấp cứu vào viện được chẩn đoán nhồi máu cơ tim cấp do tắc nghẽn động mạch vành.
Nhận định đây là ca bệnh phức tạp, nguy cơ tử vong cao.
Ngay lập tức các bác sĩ đã gấp rút hội chẩn và phẫu thuật tim cho người bệnh.
Tiến sĩ bác sĩ Đặng Đức Minh, Phó trưởng khoa cấp cứu can thiệp tim mạch cho biết.
Do người bệnh tuổi đã cao nên đã cân nhắc việc đưa ra quyết định can thiệp.
Người bệnh đã được chụp đặt stent động mạch vành, thông khí nhân tạo không xâm nhập.
Và đặt tĩnh mạch trung tâm, duy trì ba thuốc vận mạch liều cao.
Sau hơn một tháng điều trị và chăm sóc tích cực, sức khỏe của cụ P tiến triển tốt.
Được xuất viện trở về nhà.
Nhồi máu cơ tim cấp là tình trạng cơ tim bị thiếu máu nuôi và hoại tử do mạch vành.
Bị tắc nghẽn đột ngột bởi cục huyết khối trong lòng mạch.
Nếu lưu lượng máu không được phục hồi nhanh chóng.
Cơn nhồi máu cơ tim cấp có thể gây tổn thương cơ tim vĩnh viễn và tử vong.
Tại Mỹ có khoảng 635.000 người bị nhồi máu cơ tim.
Và khoảng 300.000 người bị nhồi máu cơ tim lần thứ hai mỗi năm. Cứ 7 trường hợp tử vong thì có một trường hợp do bệnh tim mạch, trong đó có nhồi máu cơ tim.
Nguyên nhân gây ra nhồi máu cơ tim cấp là do mảng sờ vữa trong lòng mạch vành bị nứt hoặc vỡ.
Các tế bào máu gồm tiểu cầu và hồng cầu đến bám vào.
Tạo thành cục huyết khối gây bít tắc đột ngột lòng mạch.
Ngừng cấp máu nuôi cơ tim phía xa, dẫn đến cơ tim bị thiếu máu nuôi.
Nếu tình trạng này kéo dài sẽ đưa đến hoại tử cơ tim, gây suy tim hoặc đột tử.
Yếu tố nguy cơ khiến mảng sơ vữa bị nứt vỡ có thể do hút thuốc lá.
Xúc động, căng thẳng quá mức, viêm hoặc nhiễm trùng như viêm phổi, sau chấn thương, phẫu thuật.
Biến chứng nhồi máu cơ tim cấp thường do cơ tim bị tổn thương.
Các biến chứng bao gồm nhịp tim bất thường hoặc rối loạn nhịp.
Sốc tim, suy tim, viêm màng ngoài tim, ngưng tim.
Nhồi máu cơ tim cấp có khả năng xuất hiện cao hơn ở các đối tượng.
Người cao tuổi, nam trên 50 tuổi hoặc phụ nữ sau mãn kinh.
Người có bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường, bệnh thận mạn.
Rối loạn mỡ máu di truyền, hút thuốc lá hoặc tiếp xúc với khói thuốc lá.
Trong gia đình có người thân trực hệ cha, mẹ, anh chị em ruột bị nhồi máu cơ tim.
Đột quỵ não sớm trước 55 tuổi đối với nam và trước 65 tuổi đối với nữ.
Có bệnh lý miễn dịch như viêm khớp dạng thấp, lupus ban đỏ hệ thống, vẩy nến, xơ cứng bì.